Nhân dịp về dự lễ giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2024.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Phú Thọ.
Đề cập tới nhiệm vụ của lực lượng công an tỉnh Phú Thọ trong bối cảnh hiện nay.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Công an Phú Thọ cần chú trọng tăng cường công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Bảo vệ bí mật nhà nước, chủ động phát hiện, xử lý kịp thời các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Tích cực tham mưu, phối hợp chặt chẽ với các ban ngành giải quyết kịp thời những vấn đề phức tạp nổi lên.
Không để kéo dài, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Phú Thọ cần phải tập trung quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, khóa 12 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, cuộc vận động xây dựng phong cách người công an.
Nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ và các phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.